Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước nhưng khi có hơi men trong người.
Hai đối tượng là Châu Di cùng với Châu Tích đã dùng cây đánh chết anh Huỳnh Ngọc Đấu.
Ngoài ra hai đối tượng còn cướp đi chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Bị cáo Châu Di đã bị tuyên án 23 năm tù về tội giết người và cướp tài sản.
Trong phiên xét xử diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Riêng đối tượng Châu Tích đã bỏ trốn sau khi gây án và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Trong lúc nhậu cùng Di và nhóm bạn tại ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Tích nhìn thấy Huỳnh Ngọc Đấu đang ngồi trên xe máy dừng sát lề đường và nghe điện thoại.
Tích liền rủ Di cầm khúc cây tầm vông ra đánh đấu.
Di đánh vào lưng Đấu, còn Tích dùng khúc gỗ vuông đánh vào vùng đầu, cổ và mặt khiến Đấu bất tỉnh gục trên xe.
Thấy Đấu không còn cử động, Di đến lấy chiếc điện thoại di động của nạn nhân rồi cả hai rời khỏi hiện trường.
Đến 1 giờ 30 phút sáng ngày mười tháng 1, tổ công tác của công an huyện Tịnh Biên trên đường tuần tra phát hiện Đấu đã tử vong.
Đến ngày 26 tháng 1, Di bị lực lượng công an bắt giữ, còn Tích bỏ trốn khỏi địa phương sau khi gây án và đang bị truy nã.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên 23 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Di có trách nhiệm bồi thường số tiền 190 triệu đồng cho gia đình bị hại.